Nhằm tạo dựng một sân chơi nghệ thuật kết hợp với ngôn ngữ tiếng Anh theo cách sáng tạo nhất cho các bạn thiếu nhi.
Mới đây, nhóm dự án nhạc kịch Mantida sau gần một năm thành lập đã cho ra mắt vở nhạc kịch cùng tên.
Với sự tham gia diễn xuất của các bạn nhỏ đến từ nhiều trường tiểu học và trung học cơ sở trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Với mục tiêu tạo dựng một sân chơi nghệ thuật, giáo dục mới cho trẻ em.
Trong phiên bản lần đầu tiên được dàn dựng tại Việt Nam, nhạc kịch Matilda được dàn dựng bằng tiếng Anh.
Với kịch bản được viết lại, vũ đạo và âm nhạc cũng dàn dựng mới, cùng các ca khúc mới được viết riêng cho vở diễn.

Thích được cái trí sáng tạo của nó và có cái cơ hội thực hành tiếng Anh. Và tôi nghĩ rằng đấy, một cái vở nhạc kịch là một cái cơ hội tuyệt vời nhất để các em vừa được sống trong cái không gian.
Được chuyển thể từ cuốn truyện cùng tên của nhà văn Roald Dahl, kể về Matilda là một cô bé thông minh sắc sảo.
Bằng quyền năng đặc biệt của mình, Matilda đã mang lại niềm vui và hạnh phúc cho những người em yêu quý.
Trong phiên bản lần đầu tiên được dàn dựng tại Việt.

Nhỏ tham gia đêm diễn cho thấy sự tự tin.
Niềm đam mê và năng khiếu nghệ thuật nổi trội.
Lúc trước là con còn hơi e dè, sau Matilda con cảm thấy mình được mạnh dạn hơn.
Rất nhiều. Sau đêm diễn thì con cảm thấy rất là vui.

Người, con cảm giác mình tự tin.

Matinda nói riêng và dự án nghệ thuật cộng đồng Matinda nói chung sẽ là bước khởi đầu thật tốt đẹp cho sân chơi nghệ thuật.
Giáo dục mới cho trẻ em, góp phần đưa loại hình nghệ thuật này đến gần hơn với thế hệ trẻ.